Theo thông tin từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, năm học 2020-2021, thời gian tựu trường sẽ được lùi sang đầu tháng 9.
Thay vì tháng 8 như các năm trước, cả nước vẫn giữ ngày khai giảng là ngày năm tháng 9.
Năm nay, theo quy định của Bộ Giáo dục Đào tạo, học sinh mầm non, phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Tựu trường sớm nhất ngày 1 tháng 9. Các trường tổ chức khai giảng ngày 5 tháng 9, học kỳ 1 kết thúc trước ngày 16 tháng 1.
Học kỳ 2 hoàn thành trước ngày 25 tháng 5, năm học sẽ kết thúc trước ngày 31 tháng 5.
Riêng khối tư thục cấp trung học cơ sở, trung học phổ thông được bổ sung thời gian học tập không quá 4 tuần mỗi năm.
Tuy nhiên do tình hình dịch Covid-19, nhiều trường tư ở Hà Nội lùi ngày tựu trường.
Trong đó trường Marie Curie, Nguyễn Bỉnh Khiêm đều bắt đầu năm học mới từ ngày 3 tháng 9.